Theo lịch trình, trong hai ngày 27, 28 tháng 2 sẽ diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Tuy nhiên, những ngày này phóng viên nước ngoài đã có mặt tại Việt Nam khá đông.
Sự có mặt của phóng viên nước ngoài cho thấy sự kiện lần này thu hút sự quan tâm của dư luận và truyền thông quốc tế rất lớn.
Bên ngoài nhà khách chính phủ, theo dự đoán của các phóng viên.
Những ngày này, các đoàn tiền trạm của hai nước Hoa Kỳ, Triều Tiên sẽ có các buổi thảo luận, khảo sát làm việc tại đây.
Chính vì vậy, đội ngũ phóng viên của một số hãng thông tấn như Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc đã tập trung tại đây chờ ghi hình các đoàn tiền trạm.
Đây là sự kiện lớn, những ngày tới Việt Nam sẽ là trung tâm của thế giới.
Toàn bộ thế giới sẽ hướng sự quan tâm về quốc gia này.
Thời tiết đang rất ủng hộ chúng tôi, không mưa cũng không quá nắng.
An ninh cũng được đảm bảo tốt. Tôi ở đây chờ ghi hình đoàn Triều Tiên đang khảo sát trong nhà khách chính phủ.
Cùng với cổng chính của một số địa điểm được dự báo.
Là sẽ diễn ra các hoạt động của hội nghị thượng đỉnh.
Hoặc các địa điểm đang có các quan chức, lực lượng chức năng hai nước Hoa Kỳ Triều Tiên tới khảo sát.
Các hãng thông tấn nước ngoài cũng tìm và đặt chỗ tại một số địa điểm cụ thể như quán cà phê hay các quán ăn nhà hàng.
Mới sang Việt Nam vài ngày, nhưng cảm nhận của phóng viên nước ngoài về sự mến khách của người dân thủ đô là khá thân thiện và hiếu khách.
Chúng tôi đã sẵn sàng đưa tin và chuẩn bị trước các công tác hậu cần.
Tới nay thì thời tiết và mọi điều kiện đã khá ủng hộ chúng tôi.
Và người dân của Việt Nam cũng đón tiếp chúng tôi khá nồng hậu.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên dự kiến sẽ diễn ra trong tuần tới.
Cả thế giới sẽ tập trung sự chú ý vào thủ đô Hà Nội.
Với kinh nghiệm tổ chức thành công nhiều hoạt động đa phương lớn thời gian gần đây và sự chủ động chuẩn bị kỹ lưỡng mọi mặt lần này.
Phóng viên quốc tế sẽ có một điều kiện hoạt động thuận lợi, an toàn tại các địa điểm diễn ra các hoạt động chính của hội nghị thượng đỉnh.